Có những đứa trẻ lớn lên được ăn học, được vui chơi, thì đâu đó ở trong các bệnh viện vẫn còn những mảnh đời mà tuổi thơ chỉ biết đến giường bệnh.
Mong muốn được tiếp thêm hy vọng chữa bệnh cho các em có hoàn cảnh khó khăn, một nhóm bạn trẻ tại thành phố Hồ Chí Minh đã sử dụng lời ca tiếng hát của mình để kêu gọi cộng đồng chung tay quyên góp tiền đóng viện phí cho các em.